Tranh thủ thời tiết thuận lợi trong những ngày Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Người nông dân tại thành phố Đà Nẵng đã trở lại sản xuất để kịp chuẩn bị cho mùa vụ mới.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại các xã thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Kịp thời gieo hạt ngay sau đợt lũ cuối năm 2016, ngay từ những ngày đầu năm.
Gia đình ông Nguyễn Sô đã trở lại đồng để chuẩn bị cấy lúa cho 9 sào ruộng bị hư hỏng trước Tết.
Theo ông Sô, nếu thời tiết thuận lợi thì gia đình ông vẫn thu hoạch lúa đúng thời vụ.
Xa lũ là tất nhiên bà con nông dân đều ra đồng để khi để xọ lại.
Sợ lợ và thứ hai nữa là ba bữa Tết là đều cũng lo ông bà Việt bề trên.
Một móng Tết ra một móng Tết là bà con đều ra để chiết lúa để cái chỗ lũ lụt hư hỏng.
Cho nên dân bởi vì đều mới lo tập trung mùa vụ đông xuân đấy sẽ đạt được kết quả.
Còn đối với người trồng rau tại xã Hòa Nhơn.
Huyện Hòa Vang, những cây rau ngắn ngày đã cho thu hoạch đúng dịp Tết.
Nay vẫn tiếp tục cho thu hoạch ở mức giá cao.
Các loại cây như ổ qua, dưa leo đã bắt đầu ra quả.
Một số hoa màu xa lũ đã kịp thời làm lại.
Dưa leo cũng có một số hộ thu hoạch, có số hộ chuẩn bị thu hoạch.
Còn cái ổ qua thì giờ cũng có một số hộ là bán trong dịp Tết cũng được giá.
Rồi bây giờ tới đang tiếp tục làm lại.
Vụ ra sau Tết như là trong cái vườn ra chúng tôi là ra quân là làm nhanh chóng liền kịp thời vui vẻ.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi những ngày đầu năm.
Người nông dân trên địa bàn huyện Hòa Vang đã ra đồng trở lại từ rất sớm.
Do đã chuẩn bị giống trở lại ngay từ sau đợt lũ trước.
Nên người dân tin tưởng rằng vẫn sẽ thu hoạch kịp thời vụ.
Không khí làm việc những ngày đầu năm đầy phấn khởi.
Đến nay tất cả những vùng sản xuất rau màu.
Rồi khu vực trồng lúa của người dân đã đưa vào sản xuất và đang phát triển tốt.
Tinh thần của người dân trong những ngày đầu năm thì cũng rất phấn khởi.
Bước qua năm mới thì thời tiết cũng tương đối thuận lợi.
Giúp cho người dân trong việc sản xuất cho mùa vụ đến này.
Với tinh thần chịu thương chịu khó, không khuất phục trước thiên nhiên.
Ngay trong những ngày Tết, người nông dân huyện Hòa Vang.
Đã ra đồng để sẵn sàng cho mùa vụ sắp tới.